Tại Hà Nội, Học viện Báo chí và Tuyên truyền tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm thành lập năm
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự lễ kỷ niệm.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh gửi lãng hoa chúc mừng.
Mỗi năm Học viện Báo chí và Tuyên truyền đào tạo hơn 2.000 sinh viên đại học chính quy tập trung.
Gần 2.000 sinh viên vừa học vừa làm, hơn 500 học viên cao học và hơn 50 tiến sĩ.
Trên 50% cán bộ giảng dạy ở học viện có trình độ giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ, là giảng viên, chuyên viên cao cấp.
Hàng trăm cán bộ có trình độ chuyên môn giỏi và ngoại ngữ tốt, có khả năng tham gia nghiên cứu, giảng dạy các chương trình quốc tế với hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong hơn nửa thế kỷ, học viện đã đào tạo gần 70 cán bộ lý luận chính trị, tư tưởng văn hóa.
Trong đó có hàng ngàn phóng viên, biên tập viên, cán bộ quản lý nhà xuất bản, các báo, tạp chí, đài phát thanh truyền hình.
Nhiều cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước từng là sinh viên của trường.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước đề nghị học viện cần tiếp tục đổi mới căn bản nội dung chương trình, phương pháp dạy và học.
Xây dựng đội ngũ cán bộ giảng viên có đủ phẩm chất, năng lực đẩy mạnh nghiên cứu khoa học.